Chiến tranh đã không còn, nhưng ký ức về một thời oanh liệt trong chiến đấu của cựu chiến binh Bùi Văn Bình.
Ở khu 3 thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ vẫn nhớ về những năm tháng khốc liệt của chiến tranh.
Những đồng chí đồng đội của tôi vẫn in sâu trong trái tim tôi.
Câu nói đó đã thôi thúc người cựu chiến binh già dành thời gian đi khắp nơi để tìm kiếm, sưu tầm những kỷ vật chiến tranh.
Trong căn phòng nhỏ chỉ hơn 20 m hai, hơn 700 kỳ vật chiến tranh được ông Bình sắp xếp một cách gọn gàng, ngăn nắp.
Ông Bình gọi căn phòng này là nơi trưng bày chứng tích chiến tranh ở Việt Nam.
Kỳ vật mà ông Bình sưu tầm được rất phong phú, trong đó nhiều nhất là ango và bình tông, cát tốt, mũ, hòm đạn, các loại chiến lợi phẩm.
Mỗi kỷ vật, ông Bình đều có thể giới thiệu chi tiết về chủng loại, xuất xứ và những câu chuyện lịch sử gắn với kỷ vật đó.

Còn một cái xe tăng của Pháp và đây là một cái mũ của lính Pháp.

Đồng đội. Nhìn lại những thứ đã từng rất quen thuộc trong thời chiến, những người lính năm xưa.
Cùng nhau ôn lại những ngày tháng gian nan vất vả nhưng đầy hào hùng để giành lại độc lập, tự do cho dân tộc.
Chính cái này là nó khơi dậy cho thế hệ trẻ phát huy truyền thống cha ông, uống nước nhớ nguồn.
Và các cháu để phải tiếp tục là nối tiếp cha anh để mà thực hiện cái nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Đó là cái nhiệm vụ thiêng liêng nhất của toàn dân tộc.
Ôm ấp ý tưởng từ lâu, nhưng chỉ đến khi về nghỉ hưu, ông Bình mới có thời gian toàn tâm.
Toàn ý cho công việc đặc biệt này. Tuổi cao lại là thương binh nên sức khỏe của ông Bình không được tốt.
Nhưng cứ có thông tin về kỷ vật là ông lại ngay lập tức lên đường.
Mà đặc biệt khi nói về đồng đội nghĩa tình thì chú nhiệt tình lắm.
Cho nên là khi chú làm việc này thì cô không bao giờ cô phản đối, các con cũng vậy.
Ông Bình hy vọng bảo tàng cá nhân của ông sẽ là.
Nơi để các em học sinh tìm hiểu về lịch sử đấu tranh giải phóng đất nước.
Mặc dù việc tìm kiếm, sưu tầm kỳ vật chiến tranh và xây dựng một bảo tàng không phải là việc đơn giản, dễ dàng.
Tuy nhiên, với lòng nhiệt huyết và sự quyết tâm của người lính già, tin tưởng rằng tâm nguyện của ông Bình sẽ sớm trở thành hiện thực.